Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã tiếp đại sứ các nước Nam Phi và Nigeria.
Nhằm bàn thảo các vấn đề chuẩn bị cho chuyến thăm và làm việc của đoàn công tác chính phủ Việt Nam ở châu Phi.
Trong thời gian tới và phát triển quan hệ hợp tác song phương giữa hai bên.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ bày tỏ sự cảm ơn của Việt Nam đối với Nam Phi và Nigeria.
đã ủng hộ việt nam trở thành ủy viên không thường trực hội đồng bảo an liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Trong cuộc gặp đại sứ Nam Phi, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết, chuyến thăm Nam Phi sắp tới.
Đoàn Chính phủ Việt Nam mong muốn tăng cường hợp tác nhiều mặt giữa hai bên.
Tập trung vào các vấn đề chính trị ngoại giao, thương mại đầu tư, công nghiệp quốc phòng và phòng chống tội phạm.
Đại sứ Nigeria cho biết, Nigeria mong muốn thắt chặt hơn nữa quan hệ với Việt Nam.
Và sẽ trở thành cầu nối giúp Việt Nam tăng cường hợp tác.
Giao lưu hơn với cộng đồng kinh tế các nước Tây Phi có trụ sở đặt tại Nigeria.
Trong cuộc gặp với mỗi vị đại sứ, Phó Thủ tướng đề nghị hai bên tiếp tục phối hợp chặt chẽ với nhau.
Tại các diễn đàn đa phương, nhất là Liên Hợp Quốc, đóng góp vào hòa bình, ổn định ở hai khu vực và trên thế giới.